Bị lập biên bản và yêu cầu dừng ngay việc khai thác cát, nhưng một doanh nghiệp ở Phú Yên vẫn phớt lờ tiếp tục chở cát đi tiêu thụ.
Tại hiện trường mỏ cát của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Huy Phú, máy móc vẫn hoạt động, xe tải tiếp tục chở cát đi.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên, ngày 25 tháng 9, cơ quan chức năng đã lập biên bản công ty này về khai thác cát nằm ngoài vị trí cho phép khoảng 50 mét.
Trước thực trạng trên, UBND tỉnh Phú Yên đã có văn bản yêu cầu các đơn vị chức năng liên quan kiểm tra tình trạng khai thác cát trái phép dọc bờ nam sông Đà Rằng chở đi tiêu thụ ngoài tỉnh, xử lý nghiêm theo thẩm quyền đối với các trường hợp sai phạm.
Năm 2017 tại Phú Yên đã từng xảy ra tình trạng lợi dụng được phép khai thác cát.
Nhiều doanh nghiệp tìm cách bán 27.000 mét khối cát ra ngoài. Hiện hàng nghìn mét khối cát vẫn tồn đọng tại cảng Vũng Rô.